Vào thời gian này thì trên nhiều cánh đồng, nhân dân cả nước đang nô nức chuẩn bị bước vào vụ đông xuân sau những ngày ăn Tết Nguyên đán.
Hòa chung bầu không khí đó, sáng nay, đồng bào các dân tộc vùng lũ xã Quang Kim, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai đã tổ chức thi cày ruộng đầu năm mới trong lễ hội xuống đồng truyền thống hàng năm, cầu mong mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Năm nay hội thi được tổ chức trên chính những thửa ruộng đã bị vùi lấp bởi cơn lũ lịch sử xảy ra trên địa bàn vừa qua.
Đây là hội thi được tổ chức hàng năm của đồng bào dân tộc Giấy, xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Tham gia hội thi là những thợ cày tiêu biểu, khéo léo, dẻo dai ở các thôn bản của xã.
Theo quan niệm của người dân, việc cày ruộng đầu năm sẽ giúp họ gặp nhiều thuận lợi, may mắn trong cuộc sống.
Thông qua lễ hội cũng là một dịp để bà con nhân dân tìm hiểu được cái nét đẹp của truyền thống văn hóa lâu đời của dân tộc Giáy và các dân tộc ở xã Quang Kim.
Cũng như là xây dựng con người Việt Nam phát triển gắn liền sản xuất với văn hóa của các dân tộc ở trên địa phương Lào Cai.
Cùng với hội thi, đồng bào dân tộc xã Quang Kim và vùng lân cận đã thực hiện nghi thức tế lễ, mở hội xuống đồng, cầu mong sức khỏe cho mọi người, mọi nhà, ước muốn mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt bội thu.
Đây là lễ hội được giữ gìn bảo tồn qua nhiều thế hệ, có ý nghĩa sâu sắc, thể hiện niềm tự hào về bản sắc dân tộc, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân.